Vào khoảng 14 h 25 phút chiều ngày hôm nay, tại xã Phúc Tiến của huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô con và xe tải.
Vào thời điểm trên, xe tải di chuyển theo hướng từ Hà Nội lên Hòa Bình.
Đâm trực diện vào xe ô tô con đi theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh đã khiến chiếc xe ô tô con bị bẹp rúm, hư hỏng gần như hoàn toàn.
Xe tải lao xuống vệ đường lật ngửa, tài xế xe ô tô con tử vong trên ghế lái.
Sau gần 3 tháng đưa vào khai thác phục vụ miễn phí cho khoảng 30.000 lượt phương tiện lưu thông.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày mai mùng 1 tháng 4 năm 2019, hầm đường bộ Cù Mông nối hai tỉnh là Phú Yên và Bình Định.
Sẽ chính thức thu phí.
Theo đó, các phương tiện xe 4 bánh trở lên qua hầm đường bộ Cù Mông.
Có thể lựa chọn mua vé theo lượt, tháng hoặc quý với giá vé thấp nhất là 60.000 đồng.
Và cao nhất là 220.000 đồng một lượt.
Trước đó ngày 27 tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành văn bản cho phép tổ chức thu phí.
Sử dụng dịch vụ hầm đường bộ Cù Mông tại trạm thu phí Cù Mông, km 0+750, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thưa quý vị, sáng hôm nay ngày 31 tháng 3, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Cùng đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có buổi làm việc với huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Đây là nơi đã xảy ra vụ việc một nhóm học sinh đánh bạn gây phẫn nộ dư luận những ngày qua.
Cùng dự buổi làm việc có ông Nguyễn Văn Phóng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Cùng các đơn vị chức năng tỉnh và huyện Ân Thi.
Tại buổi làm việc, trên cơ sở nội dung báo cáo của lãnh đạo nhà trường, chính quyền địa phương.
Và tường trình của cô giáo chủ nhiệm, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ khẳng định.
Đây là vụ việc nghiêm trọng và là bài học đau xót cho ngành giáo dục.
Mặc dù đã có nhiều văn bản pháp luật hướng dẫn về bảo đảm an toàn trong nhà trường.
Phòng chống bạo lực học đường được ban hành nhưng vụ việc vẫn xảy ra.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho rằng nguyên nhân vụ việc là do nhà trường chưa hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Buông lỏng trong quản lý, có dấu hiệu bao che nương nhẹ.
Giáo viên chủ nhiệm chưa sâu sát, chủ động nắm bắt tâm tư, tình cảm, diễn biến tâm lý của học sinh.
Bộ trưởng cũng khẳng định có rất nhiều giải pháp phòng chống chủ động.
Chứ không phải khi để xảy ra sự việc rồi mới tìm giải pháp khắc phục.
Cũng tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên Nguyễn Văn Phóng khẳng định.
Tỉnh nghiêm túc và cương quyết xử lý vụ việc theo đúng pháp luật, không bao che nương nhẹ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã giao nhiệm vụ cho Sở Giáo dục và Đào tạo và huyện Ân Thi.
Phải sớm ổn định tình hình, không để ảnh hưởng đến việc học của học sinh trường trung học cơ sở Phù Ủng.
Mặt khác, yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kinh phí điều trị cho học sinh.
Đề nghị cơ quan công an điều tra làm rõ vụ việc, đưa ra kết luận sớm nhất về sai phạm của các cá nhân tập thể, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ông Nguyễn Văn Phóng cũng cho biết, về mặt hành chính, huyện Ân Thi đã tạm dừng điều hành đối với hiệu trưởng nhà trường.
Và thôi làm chủ nhiệm đối với giáo viên có nhóm học sinh đánh bạn.
Tỉnh cũng đã chỉ đạo huyện Ân Thi và ngành giáo dục thực hiện quy trình xem xét kỷ luật nghiêm.
Nếu sai phạm nghiêm trọng sẽ cách chức toàn bộ ban giám hiệu, chi ủy, buộc thôi việc giáo viên chủ nhiệm.
Xem xét kỷ luật các cháu đánh bạn, các cháu biết mà không bảo vệ bạn và không báo cáo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo tổ chức họp trực tuyến.
Với tất cả các trường học rút ra bài học kinh nghiệm ngay trong tuần sau.
Không để xảy ra tình trạng học sinh còn ở trường mà giáo viên đã về hết.
Nếu trên địa bàn tỉnh có nơi nào xảy ra sự việc tương tự sẽ xử lý nghiêm.
Kết thúc buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã đến thăm.
Động viên nữ sinh bị bạo lực học đường tại Bệnh viện Tâm Thần Kinh tỉnh Hưng Yên.
Thưa quý vị, một vụ mua bán ma túy với số lượng lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Cụ thể khoảng 15 giờ chiều nay, trong khi làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 12 phường Nong Bua.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên. Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh phát hiện đối tượng Hạng A Khua, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Bản Nậm Ngán, xã Pu Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, đang trao đổi mua bán ma túy.
Với hai đối tượng khác. Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy và chống trả quyết liệt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, tổ công tác phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đã khống chế bắt giữ được Hạng A Khua.
Qua khám xét người đối tượng, lực lượng công an thu giữ 20 gói màu xanh có chứa 20 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Hạng A Khua khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới đang tiêu thụ.
Thì bị phát hiện bắt giữ. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra, đấu tranh mở rộng.
Rạng sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm 2.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an bất ngờ đột kích vào một sòng bạc.
Giữa dãy điều thuộc xã Hà Bầu, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Tại hiện trường có hơn 100 đối tượng đang chơi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa với số tiền lớn.
Đến 17 giờ chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành sàng lọc, xử các đối tượng tham gia đánh bạc.
Cụ thể vào thời điểm trên, hàng trăm chiến sĩ của Cục Cảnh sát Hình sự và lực lượng cảnh sát đặc nhiệm.
Đã tiến hành đột kích và vây bắt hàng trăm người đang tham gia đánh bạc tại một khu rừng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ hơn 130 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Trong số này có rất nhiều người là phụ nữ cùng số tiền lớn chưa được xác định.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng thu giữ hơn 60 xe ô tô các loại của các đối tượng tham gia đánh bạc.
Lợi dụng đêm tối, nhiều đối tượng đã tẩu thoát khỏi hiện trường.
Bước đầu đối tượng cầm đầu tổ chức sòng bạc này được xác định là Phan Mạnh Hùng.
Sinh năm 1984, tên thường gọi là Hùng Sida, chú phường Thống Nhất, thành phố Pleiku.
Đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ tại hiện trường.
Theo điều tra, lúc cao điểm, sòng bạc này có từ 400 đến 500 người tham gia.
Hoạt động suốt đêm và mức ăn thua có thể lên đến hàng tỷ đồng trên chiếu bạc.
Được biết, đây là vụ phát hiện và triệt phá sới bạc lớn nhất từ trước tới nay tại tỉnh Gia Lai.
Hầu hết xe ô tô bị thu giữ tại hiện trường đến từ Gia Lai, Đắk Lắc, Bình Định.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành lập hồ sơ, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
lực lượng công an
lực lượng công an
Lực lượng công an tại Vĩnh Long và Cà Mau cũng vừa triệt phá hai tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà với hàng chục đối tượng tham gia.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 31 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Bắt quả tang nhiều đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc ấp Tân An, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà, 7 điện thoại di động, số tiền gần 24 triệu đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Long Hồ tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Cà Mau, một tụ điểm đánh bạc tại khu đất trống thuộc khu vực khóm 8, phường 6, thành phố Cà Mau.
Cũng vừa bị lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Cà Mau triệt xóa.
Tại hiện trường có 9 đối tượng bị phát hiện liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt, một cân đồng hồ và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Kiểm tra tại sân gà và trên người các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 20 triệu đồng.
Tình trạng trộm cắp tài sản nơi công sở đang có những diễn biến phức tạp khó lường.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận.
Qua những vụ được điều tra làm sáng tỏ cho thấy, ngoài sự liều lĩnh manh động, tinh vi của các đối tượng.
Thì hệ thống bảo vệ và công tác bảo vệ tại không ít các đơn vị còn nhiều bất cập.
Tạo lỗ hổng cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình INTV tại Hải Dương.
Đây là các đối tượng trong vụ án trộm cắp cướp tài sản xảy ra vào đầu tháng 11 năm 2018.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hữu Thủy ở phường Cẩm Phượng, thành phố Hải Dương.
Các đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ gồm Nguyễn Thành Trung ở phường Trần Phú, thành phố Hải Dương.
Hoàng Văn Tuấn và Lê Đình Lai đều ở quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 20 phút ngày 1 tháng 11 năm 2018, cả ba bịt mặt đeo khẩu trang đã đột nhập vào công ty.
Dùng dao khung khí, khống chế, trói chân tay bảo vệ công ty là anh Nguyễn Hoàng Sâm.
Với các đơn vị nghiệp vụ tấn công quyết liệt với loại tội phạm này. Mặc dù phủ kín các bao chấu, nhưng khi qua địa bàn huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xe ô tô biển kiểm soát 48K 02962 do Vũ Văn Ninh, 36 tuổi, ở huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển từ tỉnh Đắk Nông ra thành phố Đà Nẵng.
đã bị trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ phát hiện chở 32 hộp gỗ lậu. Ông bảo em là em đi bốc phân bò thì em hay đổ cho ông, thì ông bảo em là chở ra đấy để lấy tiền đổ dầu á. Thì ông bảo là mua về cho anh em làm nhà gì mà. Rồi ông bảo em chở ra đến cái đường.
Là địa bàn trung tâm của việc vận chuyển gỗ lậu từ Lào, các tỉnh Tây Nguyên và các tỉnh Bắc Nam qua lại.
Nên việc đấu tranh ngăn chặn không hề đơn giản.
Thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi, sẵn sàng điều khiển xe ô tô chống trả hoặc không hợp tác bỏ xe.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Quảng Ngãi luôn chủ động nắm tình hình.
Luôn đề cao tinh thần cảnh giác tấn công chấn.
Áp tội phạm, tích cực nắm tình hình, phối hợp chặt chẽ với quần chúng nhân dân.
Nắm chắc phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng tội phạm.
Nên đã phát hiện và bắt giữ được nhiều vụ vận chuyển gỗ lậu, góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đối với những đối tượng mà vận chuyển lâm sản thì có những cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Các đối tượng thường là bỏ lâm sản ở dưới sàn và ngụy trang ở phía trên bằng những lớp như phân hay là các loại trấu.
Những cái bao vật dụng bình thường để qua mắt lực lượng kiểm tra.
Đồng thời là các đối tượng này là thường canh vào các cái giờ ban đêm và các lúc giao ca của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để mà trốn tránh cái việc kiểm tra để nhằm để vận chuyển để qua mặt lực lượng cảnh sát giao thông.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi còn luôn gắn việc giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Kết hợp với ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật và phòng chống tội phạm.
Các loại phương tiện khác thì qua công tác nắm tình hình trên tuyến cũng như sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi sẽ kịp thời phát hiện và kiểm tra xử lý đối với những trường hợp vi phạm chở hàng lậu, hàng cấm.
Thời gian tới, tình hình hoạt động của tội phạm vận chuyển gỗ trái phép sẽ diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục tăng cường đấu tranh mạnh với hoạt động của tội phạm trên lĩnh vực này.
Nhằm ngăn chặn nạn chảy máu rừng đang hoành hành ở.